các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuân thủ lối sống lành mạnh và chế độ dinh dưỡng tốt cho tim mạch. Cùng với đó là những phương pháp điều trị phù hợp với thể trạng của từng bệnh nhân.
Nội dung cụ thể sẽ được chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh giải đáp trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng thưa bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn rối loạn nhịp tim là gì?
Và rối loạn nhịp tim thì sẽ bao gồm những bệnh lý nào kèm theo ạ?
Rối loạn nhịp tim là.
Một cái bệnh lý rất là thường gặp của tim mạch.
Thì trước khi chúng ta hiểu rối loạn nhịp tim là gì?
Chúng ta sẽ cần biết là thế nào là một cái nhịp tim bình thường.
Thì nhịp tim bình thường tức là gì?
Tức là khi tim chúng ta đập theo một cái tần số nhất định.
Tần số từ 60 đến 90 lần một phút, đấy là gọi là nhịp tim bình thường.
Thì tim chúng ta đập được như vậy là nhờ có một cái nút phát nhịp ở trong buồng tim gọi là nút xoang.
Và sau khi nút xoang phát ra tần số thì nó sẽ được theo cái hệ dẫn truyền của tim.
Và làm cho quả tim đập theo một cái tần số rất là đều.
Với cả một tần số trong khoảng giới hạn từ 60 đến 90 lần một phút.
Như vậy rối loạn nhịp tim tức là gì?
Tức là một cái tình trạng nhịp tim chúng ta có những cái bất thường.
Bất thường về tần số, tức là nhịp tim nhanh trên 100 hoặc là dưới 60 lần một phút.
Vâng, vậy những nguyên nhân nào sẽ dẫn đến rối loạn nhịp tim?
Và biểu hiện của rối loạn nhịp tim như thế nào thưa bác sĩ?
Về nguyên nhân rối loạn nhịp tim thì có rất nhiều những nguyên nhân có thể gây ra rối loạn nhịp tim.
Thì về cơ bản thì người ta sẽ chia làm hai nhóm.
Đấy là rối loạn nhịp tim do các bệnh lý tại tim.
Và những cái rối loạn nhịp tim do những bệnh lý ngoài tim.
Thì với những trường hợp mà rối loạn nhịp tim do bệnh lý tại tim thì chúng ta thường gặp hơn.
Ví dụ những cái bệnh bất thường về cấu trúc tim.
Những trường hợp mà tổn thương bệnh van tim do thấp chẳng hạn.
Rất là từ trước thì ngày xưa chúng ta gặp rất nhiều những cái trẻ em bị bệnh thấp tim.
Sau đó biến chứng thành những cái tổn thương về van tim.
Ví dụ như hẹp van hai lá hoặc hẹp van động mạch chủ.
Sau đấy là biến chứng ra làm rối loạn nhịp tim.
Thế cái nhóm bệnh thứ hai là những cái bệnh mạch vành mà chúng ta tỷ lệ gặp rất là cao như hiện nay.
Thì những cái trường hợp mà có tổn thương tắc nghẽn động mạch vành.
Trường hợp bị nhồi máu cơ tim.
Hoặc là những cái trường hợp mà có thể đã được can thiệp hoặc là chưa được can thiệp.
Cũng có thể gây ra những cái rối loạn nhịp tim.
Và cái nhóm thứ ba là ví dụ như bệnh nhân tăng huyết áp.
Đặc biệt là những người cao tuổi có tăng huyết áp, có những cái rối loạn nhịp tim.
Và đôi khi chỉ là phát hiện do những cái biến chứng gây ra.
Ví dụ như là bệnh nhân bị tai biến mạch máu não rồi.
Thì lúc đấy mình đi khám mới phát hiện ra là rối loạn nhịp tim.
Hoặc là những cái bệnh lý cơ tim khác.
Ví dụ như là những cái bệnh cơ tim phì đại.
Là những cái bệnh mà có tính chất di truyền.
Thì cũng có thể gây ra những cái rối loạn nhịp tim.
Vâng, hiện nay thì có các phương pháp nào trong điều trị rối loạn nhịp tim thưa bác sĩ?
Thì cho đến nay thì chúng ta có rất nhiều những cái phương pháp để điều trị rối loạn nhịp tim.
Tuy nhiên thì tất cả đều phải bắt đầu từ bước cơ bản.
Đấy là các điều trị về nội khoa.
Cái điều trị nội khoa bao giờ người ta cũng nhắc đến.
Đấy là gì? Là chúng ta phải có những cái thay đổi về mặt lối sống.
Tùy theo các cái nguyên nhân gây ra rối loạn nhịp tim là gì.
Mà chúng ta có những cái điều chỉnh khác nhau.
Ví dụ đơn giản nhất là những cái trường hợp mà bệnh nhân hay bị những cái rối loạn giao cảm.
Những trường hợp mà hay bị lo lắng stress mà dẫn tới nhịp tim nhanh.
Thì cái việc đầu tiên là người ta phải điều chỉnh cái chế độ sinh hoạt.
Chế độ ăn uống, ngủ nghỉ ngơi đầy đủ.
Cái thứ hai là chúng ta phải có những điều trị nội khoa.
Nội khoa tức là gì?
Chúng ta dùng thuốc.
Thì có rất nhiều những cái thuốc điều trị nhịp tim.
Tất nhiên những cái thuốc đấy phải có cái sự chỉ định về chuyên khoa.
Chúng ta không thể tự dùng được.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Được trang bị các loại máy móc hiện đại để phục vụ cho công tác chẩn đoán.
Và điều trị các bệnh lý tim mạch.
Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Giúp phát hiện sớm và chữa trị kịp thời hiệu quả tình trạng rối loạn nhịp tim.
Ngăn ngừa các biến chứng gây tổn thương tim.
Trung tâm có khoa loạn nhịp và điện sinh lý tim.
Chuyên chẩn đoán và điều trị các bệnh rối loạn nhịp tim.
Điều trị rối loạn nhịp tim nhanh bằng thủ thuật cắt đốt qua catheter.
Kiểm tra và điều chỉnh máy tạo nhịp.
Nghiên cứu về rối loạn nhịp, bệnh các kênh của tim.
Bệnh viện cũng thường xuyên cập nhật những phác đồ kỹ thuật mới.
Theo hướng dẫn và khuyến cáo của Hiệp hội Tim mạch châu Âu và Hội Tim mạch Hoa Kỳ.
Trong chẩn đoán và điều trị bệnh, giúp người bệnh nhận được sự điều trị tối ưu nhất.
Ngoài ra, Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Còn phối hợp chặt chẽ với các chuyên khoa khác.
Giúp điều trị toàn diện cho người bệnh có nhiều bệnh lý đi kèm.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.